Chỉ cần tỏi, ớt, gừng đem đi xay nhỏ rồi ngâm với rượu trắng, ủ trong vòng 10 đến 15 ngày sẽ cho ra ngay thành phẩm thuốc trừ sâu thảo dược.
Đó là bí quyết của anh Nguyễn Tiến Đông ở xóm Phú Hồng, xã Nghĩa Hồng, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Bắt đầu từ năm 2016, anh Đông đã mạnh dạn thí điểm loại thuốc trừ sâu thảo dược tự chế này trên diện tích 6 sào ổi của gia đình.
Kết quả ổi phát triển rất tốt, lá xanh, kháng được một số loại sâu bệnh và cho thu hoạch cao.
Là cán bộ kỹ thuật của nông trường, nhận thấy thị trường hiện nay có nhu cầu lớn về cây ăn quả nên anh Nguyễn Tiến Đông mạnh dạn chuyển đổi sang trồng cây ổi.
Khi quả lớn bằng ngón chân cái sẽ được bọc bằng lớp bao xốp và một lớp bao ni lông bên ngoài cho đến khi thu hoạch để giảm thiểu tối đa các loại sâu phá hoại.
Ngoài ra, vườn ổi của anh được chăm sóc, phòng bệnh rất đặc biệt bằng cách dùng tỏi, ớt, gừng đem đi xay nhỏ rồi ngâm với rượu trắng, ủ trong vòng 10 đến 15 ngày sẽ cho ra.